Ngày 20 tháng 4, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa tổ chức đối thoại giữa lãnh đạo tỉnh với đại biểu nông dân của 12 huyện, thành phố trong toàn tỉnh.
Tại hội nghị, nhiều đại biểu đề nghị về việc tìm giải pháp tháo gỡ tình trạng được mùa, mất giá, bảo vệ thương hiệu nông sản Đà Lạt, Lâm Đồng, xây dựng chuỗi liên kết trong sản xuất, tiêu thụ.
Năm 2017, giá trị sản xuất nông nghiệp của tỉnh đạt hơn 36.000 tỷ đồng, chiếm 47% GRDP toàn tỉnh.
Lâm Đồng hiện có hơn 51.000 hectare sản xuất nông nghiệp công nghệ cao, giá trị sản xuất bình quân hơn 310 triệu đồng một hectare một năm, năng suất lao động nông nghiệp bình quân cao gấp 3,5 lần bình quân cả nước.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã trực tiếp trả lời, xử lý các ý kiến của các nhà nông, đại diện các hợp tác xã, đồng thời giao các sở ngành liên quan tiếp thu các kiến nghị, vướng mắc để nghiên cứu, đưa ra các giải pháp tháo gỡ trong thời gian sớm nhất.